Chiều nay ngày 26 tháng 9, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Gia Lai.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội năm 2017 và tình hình thực hiện nghị quyết 24 của Quốc hội về tái cơ cấu nền kinh tế trong lĩnh vực nông nghiệp giai đoạn hai nghìn.
Từ đầu năm đến nay, tốc độ tăng trưởng kinh tế tỉnh Gia Lai duy trì ổn định ở mức 7,8%, thu ngân sách đạt hơn 3.100 tỷ đồng.
Với việc tái cơ cấu kinh tế, tỉnh Gia Lai đã chuyển đổi gần 2.600 hectare đất lúa kém hiệu quả sang các loại cây trồng khác, tái canh được khoảng 4.400 hectare diện tích cà phê già cỗi.
Hiện toàn tỉnh có khoảng 1.100 hộ ở 55 xã của 9 huyện, thị xã tham gia mô hình cánh đồng lớn trên cây mía và cà phê với tổng diện tích gần 2.700 hectare.
Tại buổi làm việc, tỉnh Gia Lai cũng đã đề nghị Quốc hội, Chính phủ cần quan tâm hơn tới chính sách hỗ trợ riêng cho các xã biên giới, xã vùng sâu, vùng xa.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số, đồng thời có chính sách cụ thể để khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, nông thôn, xây dựng chính sách bảo hiểm nông nghiệp vì lĩnh vực này hiện nay rất nhiều rủi ro.